Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Có giao dịch với số tiền khoảng 100 tỷ đồng, bắt tạm giam 4 đối tượng có liên quan.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Tùng Lâm, An Văn Hạnh, Vi Ngọc Trường và Phạm Thanh Tuyền đều trú tại thành phố Lạng Sơn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Tùng Lâm đã lấy tài khoản cá độ bóng đá từ nước ngoài qua mạng Internet.
Sau đó chia nhỏ tài khoản cho các chân rết và những người này tiếp tục chia nhỏ tài khoản cho các con bạc khác trong và ngoài tỉnh để cá cược.
Cơ quan điều tra xác định các đối tượng đã lập 11 tài khoản cá độ bóng đá liên tỉnh trên mạng với số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Khám xét nhà của các đối tượng thu giữ nhiều tài liệu tăng vật có liên quan.
Hiện công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, như vậy là trái bóng World Cup đã lăn và bữa tiệc thể thao tràn ngập trong một tháng tới.
Sẽ hứa hẹn sẽ mang đến cho người dân trên toàn thế giới một cảm xúc vô cùng tuyệt vời.
Tuy nhiên thì tình trạng vi phạm bản quyền phát lậu các trận bóng đá World Cup 2022 đang trở thành vấn đề nhức nhối.
Không chỉ ảnh hưởng tới các nhà đài mà còn tiềm tàng những hệ lụy khác.
Nhất là khi tại các website này thì luôn chứa những hình ảnh quảng cáo cá độ bóng đá, dẫn dụ người dân vào cơn lốc đỏ đen.
Những hành vi này sẽ bị xử lý như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Không khó để tìm thấy những trang mạng không hề có bản quyền vẫn ngang nhiên truyền hình trực tiếp các trận đấu bóng đá.
Thậm chí, một số trang thông tin điện tử còn tiếp tay cho các web lậu bằng việc dẫn đường link trực tiếp bóng đá vào trong bài viết để câu view.
Nguy hiểm hơn, những quảng cáo mời gọi cá độ bóng đá dưới dạng pop-up hiện ra, yêu cầu người dùng click vào nếu muốn xem tiếp.
Tôi thấy là nhiều trang web phát lậu bóng đá đã nổi lên rất nhiều.
Trong thời gian gần đây, đặc biệt là dịp World Cup. Và đương nhiên là chất lượng hình ảnh, âm thanh và đường truyền không thể tốt bằng những kênh truyền hình chính thống.
Việc mà những cái quảng cáo cá độ bóng đá tràn lan trên mạng như thế thì nó sẽ lôi kéo nhiều người ham mê đỏ đen tham gia vào cái việc cá độ này, dẫn đến tình trạng là nhiều gia đình táng ra bại sản, nhất là sau kỳ World Cup này.
Cách đây 4 năm, chỉ trong 3 ngày kể từ World Cup 2018 khai mạc, Đài truyền hình Việt Nam đã phát hiện.
Hơn 700 trường hợp vi phạm bản quyền trên internet.
Nếu tình trạng chiếu lậu các trận đấu tại World Cup 2022 còn tiếp diễn, không chỉ khiến doanh thu đơn vị đã mua bản quyền bị sụt giảm, mà còn có thể dẫn tới khả năng bị cắt sóng trong tương lai. Thì hiện nay thì tùy trên cái quy mô, tùy trên mức độ thì sẽ chia ra hai loại chế tài xử lý. Một đó là liên quan.

Sẽ bị xử lý nghiêm trước pháp luật và đề nghị người dân cũng tích cực tham gia phối hợp với các cơ quan.
Đặc biệt là công an để mà phát hiện và tố giác tội phạm, phục vụ cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Đặc biệt trong mùa World Cup 2022 đang diễn ra, Bộ Công an đề nghị mỗi người dân.
Cần nâng cao ý thức tự chấp hành các quy định pháp luật liên quan đến tội phạm và tệ nạn cờ bạc.
Nhất là cá độ bóng đá. Phải ý thức được hậu quả, tác hại của tệ nạn cá độ bóng đá đối với bản thân, gia đình và xã hội.
Quan tâm quản lý, giáo dục, vận động người thân và những người xung quanh nâng cao cảnh giác.
Tránh xa cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Trường hợp phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn liên quan đến cá độ bóng đá.
Cần kịp thời báo tin tố giác với cơ quan công an gần nhất.
hoặc qua đường gây nóng của cục kể sát hình sự bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn tám nghìn năm trăm sáu mươi chín
Để có biện pháp điều tra xử lý, góp phần.
Lành mạnh môi trường xã hội. Đồn biên phòng Đắc Lao, Bộ đội biên phòng tỉnh Đắk Nông vừa phát hiện bắt quả tang.
Một đối tượng đang vận chuyển trái phép số lượng lớn pháo hoa nổ.
Khi đang tổ chức tuần tra kiểm soát tại khu vực cột mốc 48 trên 25.
Thuộc thôn Đức Kim, xã Đắc Lao, huyện Đắc My, tỉnh Đắk Nông.
Lực lượng biên phòng đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép hàng cấm.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ.
Toàn bộ tang vật phương tiện gồm 14 thùng các tông.
Bên trong mỗi thùng có chứa 18 hộp giấy nhiều màu sắc.
Với tổng trọng lượng là hơn 400 kg, một xe càng, một điện thoại di động và 4 triệu đồng tiền mặt.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng khai tên là Nguyễn Hữu Ngọc.
Sinh năm 1977, có hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Đoài, xã Đức Minh, huyện Đức My, tỉnh Đắk Nông.
Cũng theo lời khai của đối tượng, số tang vật trên là pháo hoa nổ.
Mua của một đối tượng không rõ tên, địa chỉ.
Đồn biên phòng Đắc Lao đã hoàn thiện hồ sơ ban đầu.
Chuyển giao cho công an huyện Đắc Minh để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa phối hợp.
Cùng với lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện và tạm giữ số lượng lớn nhang muỗi nhãn hiệu nước ngoài.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 29 tháng 11, tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang.
Phối hợp với công an huyện An Phú và cục.
Quản lý thị trường tỉnh tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh Thanh Quyên.
Tại xã Đa Phước, huyện An Phú do bà Trịnh Kim Quyên, trú tại huyện Châu Phú làm đại diện.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trong kho có 5.040 hộp nhang muỗi xuất xứ nước ngoài.
Không có dán tem phụ nhãn tiếng Việt.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Quyên không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Để chứng minh số nguồn gốc hàng hóa trên. Vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ.
Trước thông tin cạn vé máy bay.
Dịp Tết chỉ còn vé hạng thương gia với giá đắt đỏ đang gây hoang mang dư luận.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam khẳng định thông tin cạn vé máy bay dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Chỉ còn vé hạng thương gia là không chính xác.
Cụ thể vào chiều ngày hôm qua 29 tháng 11, kiểm tra nhanh trên các trang bán vé trực tuyến.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết hiện vẫn còn nhiều ghế trống đang chờ đặt trên chặng bay nóng.
Là Tân Sơn Nhất và Nội Bài.
Cơ quan chức năng đã quản lý chặt chẽ việc công bố giá vé của các hãng hàng không.
Đảm bảo không vượt quá khung giá quy định hiện hành.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cũng cho hay, trường hợp hành khách nếu phát hiện hãng hàng không.
Mở bán vượt khung giá quy định, hãy thông báo cho Cục Hàng không Việt Nam.
Đơn vị sẽ lập tức tổ chức các đoàn thanh kiểm tra, xử lý nghiêm nếu có vi phạm.
Trong phần tiếp theo của bản tin, xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức kinh tế xã hội nổi bật.
Trong 24 giờ qua.
Tổng cục Thống kê vừa có báo cáo về tình hình kinh tế xã hội tháng 11 và 11 tháng đầu năm 2022. Theo báo cáo, CPI tháng 11 năm 2022 tăng 0,34.

so với tháng mười hai tháng hai nghìn hai mươi một cpi tháng mười một tăng bốn năm mươi sáu so với cùng kỳ năm trước tăng bốn ba mươi bảy
4,37%. Lạm phát cơ bản tháng 11 năm.
2022, tăng 0,43% so với tháng trước, tăng 4,81% so với cùng kỳ năm trước.
Tại kênh bán lẻ truyền thống, tỷ lệ hàng Việt tại chợ, cửa hàng tiện lợi chiếm từ 60% trở lên.
Đặc biệt kể từ sau dịch Covid-19 đến nay, đã có 76% người tiêu dùng Việt Nam chuộng hàng nội địa.
Có thể thấy mô hình người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đã và đang phát huy hiệu quả.
Và thu hút đông đảo người dân tới mua sắm.
Hơn 90% người tiêu dùng tự xác định khi mua hàng hóa sẽ ưu tiên dùng.
Hàng Việt Nam, 75% người tiêu dùng khuyên người thân trong gia đình, bạn bè nên mua hàng Việt.
Tỷ trọng hàng Việt tại các chợ chiếm trên 70%.
Khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 11 năm 2022 đạt 596.900 lượt người, tăng 23,2%.
So với tháng trước. Tính chung 11 tháng năm nay, khách quốc tế đến nước ta đạt 2,95 triệu lượt người.
21,1 lần so với cùng kỳ năm trước.
Doanh thu dịch vụ lưu trú ăn uống 11 tháng của năm 2000.
2022 ước đạt 536.300 tỷ.
Tỷ đồng, doanh thu du lịch lữ hành 11 tháng của năm 2022.
Ước đạt gần 23.000 tỷ đồng, gấp hơn 4 lần so với cùng kỳ năm trước.
Thưa quý vị, tháng khuyến mại Hà Nội 2022 bắt đầu từ ngày 4 tháng 11 cho đến hết ngày 30 tháng 11.
Là sự kiện trọng tâm trong chuỗi các hoạt động khuyến mại tập trung của.

Thu mà mục tiêu là được nhiều người biết đến thương hiệu.
Được sự chỉ đạo của Sở Công Thương cũng như là Bộ Công Thương.
Chúng tôi tham gia chương trình hội chợ vàng khuyến mãi.
Chúng tôi đã giảm giá tất cả các mặt hàng để giới thiệu đến người tiêu dùng.
Trong tuần vàng khuyến mại này, hầu hết các sản phẩm được giảm giá khuyến mại 3 đến 5.
Để cho kích cầu người tiêu dùng và người tiêu dùng được sử dụng những sản phẩm hàng Việt Nam chất lượng.
Ngoài các chương trình khuyến mại của riêng dịp Black Friday.
Chúng tôi còn có rất nhiều cái chương trình khuyến mại.
Đặc biệt là ưu đãi cho khách hàng mua hàng quen thuộc với cửa hàng Lumia.
Và ngoài ra, tiếp sau này chúng ta sẽ có chương trình khuyến mãi của tháng 12 sắp tới.
Giảm giá các sản phẩm áo sơ mi, quần chân váy để phù hợp với xu hướng mua hàng sắp tới.
Cũng như là chính sách của nhà nước.
Với tháng khuyến mại, các mặt hàng thiết yếu, hàng tiêu dùng.
Thu hút được sự tham gia của các doanh nghiệp cung ứng cũng như mua sắm của người dân.
Tôi cho rằng nó cũng là một cái hình thức tốt mà Bộ Công Thương cũng có thể xem xét.
Để mà có thể tính toán những cái gói gọi là khuyến mại cho các cái doanh nghiệp trong cái thời gian tiếp sau.
Được biết, Bộ Công Thương đã sử dụng các ứng dụng công nghệ hỗ trợ người tiêu dùng.
Truy xuất nguồn gốc, kiểm tra thông tin sản phẩm để từ đó bảo đảm quyền lợi.
Cũng như xây dựng niềm tin của người tiêu dùng vào tháng khuyến mại quốc gia.
Thưa quý vị.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký quyết định số 1495 về việc thi hành kỷ luật.
Đối với ông Bùi Nhật Quang trong thời gian giữ chức Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Theo đó thì ông Bùi Nhật Quang bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo do đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng.
Trong thời gian giữ chức Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Giai đoạn từ tháng 9 năm 2019 đến khi thôi chức vụ.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ thời điểm công bố quyết định số 643 QĐNSTVK.
Ngày 30 tháng 9 năm 2022 của Bộ Chính trị về thi hành kỷ luật Đảng.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt xóa thành công.
Đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền lên đến 45 tỷ đồng.
Từ công tác nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Lực lượng công an đã tiến hành điều tra làm rõ, xác định tài khoản này.
Do đối tượng Lê Bảo Nguyên, trú tại phường Hương Sơ, thành phố Huế, đưa cho Nguyễn Thanh Lâm.
Trú tại phường An Đông, tp Huế để thực hiện hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cho các con bạc trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng công an xác định tại thời điểm khám xét bắt giữ đường dây này đã tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc với số tiền tương đương khoảng 30 tỷ đồng.
Tiếp đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt giữ 6 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Do Hoàng Minh Phúc cầm đầu.
Trong khoảng thời gian từ cuối tháng 9 năm 2022 đến thời điểm bị bắt giữ.
Các đối tượng đã tổ chức cho các con bạc đánh bạc với tổng số tiền hơn 14 tỷ đồng.
Công an tỉnh Bến Tre đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Trung.
Sinh năm 1994, ngụ tại xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

nguyễn thành trung sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn ngộ tại xã mỹ thạch an tp bến tre
Nguyễn Thành Trung là nhân viên của một ngân hàng thương mại chi nhánh tỉnh Bến Tre.
Lợi dụng sự quen biết với nạn nhân, Trung đã vay 1,8 tỷ đồng của nạn nhân.
Với lý do đáo hạn tiền vay cho khách hàng và thỏa thuận trong 3 ngày sẽ hoàn trả lại.
Tuy nhiên, Trung đã dùng số tiền này để đầu tư vào tiền ảo, đánh bạc online và trả nợ.
Khi đến hạn, Trung không có tiền để trả cho nạn nhân như thỏa thuận.
Nên bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình làm việc, Trung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, khi được nạn nhân nhờ đứng tên chủ xe ô tô hộ.
Thế nhưng Nguyễn Thị Thanh Vân đã bán xe ô tô cho một người khác.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Thanh Vân.
Trú tại xã Tà Nung, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sau khi vay mượn bạn bè được một số tiền, ông Nguyễn Anh Tuấn chú tại huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Đã mua chiếc xe ô tô với trị giá là 1 tỷ 885 triệu đồng và nhờ Nguyễn Thị Thanh Vân đứng tên chủ xe hộ.
Sau đó Tuấn đã nhờ Vân đến ngân hàng thế chấp xe để vay 700 triệu đồng cho ông Tuấn.
Vào tháng 4 năm 2019, bà Vân đã trả số nợ còn lại cho ngân hàng.
Rồi rút giấy tờ xe ra và bán xe ô tô của ông Tuấn cho người khác.
Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều đơn vị trong lực lượng công an nhân dân đã thiết lập các kênh trên không gian mạng.
Để tuyên truyền tương tác với người dân.
Các trang mạng, tài khoản này được các cơ quan đơn vị sử dụng như kênh chính thức trên không gian mạng.
Phục vụ tuyên truyền hoạt động của ngành, phổ biến pháp luật, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Thù địch, thông tin xấu độc, đồng thời tiếp nhận tin báo của người dân về tình hình an ninh trật tự.
Các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tuy nhiên thì cùng với các trang mạng chính thống thì hiện đã xuất hiện các tài khoản mạo danh sử dụng trái phép.
Thông tin hình ảnh lực lượng công an nhân dân để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Và Bộ Công an đang lập kế hoạch đấu tranh sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi mạo danh.
Lực lượng công an nhân dân trên không gian mạng.
Từ thực tiễn này, Bộ Công an cũng đề nghị người dân nâng cao cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo mới của tội phạm mạng.
Bằng mắt thường, người đọc khó có thể phân.
Biệt được những trang mạng xã hội như thế này có phải mạo danh lực lượng công an hay không?
Khi các đối tượng sử dụng tên, hình ảnh, ký hiệu, biểu tượng của lực lượng công an.
Và đã có hơn 1 triệu lượt người theo dõi những tài khoản này mà không biết rằng.
Chính mình đang tiếp tay cho kẻ xấu, phát tán nhiều hình ảnh phản cảm, thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Mục đích của cái việc giả mạo này là lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán trang phục công an nhân dân.
Công cụ hỗ trợ, thiết bị phòng cháy chữa cháy không đúng cái tiêu chuẩn.
Thế rồi thì quảng cáo cái hàng cấm, hàng giả, lợi dụng cái uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Để mà chia sẻ thông tin các bài viết từ các cái trang chính thống thu lợi từ quảng cáo.
Và cái thứ tư, lợi dụng phát tán cái thông tin xấu độc, giật tít rồi thì các hình ảnh phản cảm gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Hiện cơ quan chức năng đã phát hiện gần 400 trang mạng xã hội giả mạo lực lượng công an.
Đồng thời củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định pháp luật.
Bên cạnh đó, lực lượng công an các cấp cũng chủ động xây dựng các giải pháp tuyên truyền, phòng ngừa tội phạm trên không gian mạng.
Như cách làm của công an phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội là một điển hình.
Công an phường tìm kiếm các cái hội nhóm ở trên Facebook mà có liên quan đến phường Mễ Trì hoặc là những khu vực xung quanh.
Và sau đó thì mình triển khai liên kết với họ để trong tuyên truyền ở trên các cái hội nhóm đấy.
Đến thời điểm này chúng tôi cũng đã liên kết được với 23 nhóm và tổng số thành viên của 23 nhóm.
Hoạt động thường xuyên là khoảng trên 300.000 thành viên.
Sau khi mà được các đồng chí công an khu vực tuyên truyền.
Bản thân tôi cũng là tổ phó tổ dân phố số 5.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động nhân dân và chia theo nhóm theo.

Để cho các ông các bà nhất là vào cái công nghệ thông tin.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp khó lường của tội phạm ẩn danh trên không gian mạng.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng, đòi hỏi mỗi người dân.
Phải là những người dùng tỉnh táo để nhận diện các trang web, tài khoản lừa đảo.
Không cung cấp thông tin cá nhân công khai trên mạng xã hội.
Để các đối tượng có thể lợi dụng vi phạm pháp luật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không đăng nhập vào các đường link yêu cầu mã OTP.
Gửi về qua điện thoại.
Không cài đặt phần mềm không rõ nguồn gốc.
Không công khai tài khoản ngân hàng trên các trang mạng xã hội.
Không vội tin theo các thông tin lan truyền trên không gian mạng.
Khi chưa được xác thực, kiểm chứng.
Khi phát hiện các trang mạng xã hội có dấu hiệu giả mạo lực lượng công an.
Hoặc cơ quan nhà nước để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Đề nghị người dân thông báo đến lực lượng chức năng nơi gần nhất.
Để kịp thời xử lý, ngăn chặn.
Một thông tin đáng chú ý khác, trước thông tin cạn vé máy bay dịp Tết.
Chỉ còn vé hạng thương gia với giá đắt đỏ đang gây hoang mang trong dư luận.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam khẳng định thông tin cạn vé máy bay dịp Tết.
Nguyên đán Quý Mão năm 2023 chỉ còn vé hạng thương gia là không chính xác.
Vào chiều ngày hôm qua 29 tháng 11, kiểm tra nhanh trên các trang bán vé trực tuyến.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết hiện vẫn còn nhiều ghế trống.
Đang chờ đặt trên chặng bay nóng nhất dịp Tết là.
Tân Sơn Nhất đi Nội Bài.
Cơ quan quản lý nhà nước vẫn đang quản lý chặt chẽ việc công bố giá vé của các hãng hàng không.
Đảm bảo không vượt quá khung giá quy định hiện hành.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cũng cho hay, trường hợp hành khách phát hiện hãng hàng không.
Mở bán vé vượt khung giá quy định, hãy thông báo cho Cục Hàng không Việt Nam.
Đơn vị sẽ lập tức tổ chức các đoàn thanh kiểm tra, xử lý nghiêm nếu có.
Thưa quý vị, là địa phương có bề dày truyền thống lịch sử.
Tỉnh Ninh Bình có nhiều di tích được xếp hạng với một di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới.
Trong đó có 7 khu du lịch chính và 228 lễ hội.
Và đây là điều kiện thuận lợi để thu hút lượng khách du lịch trong nước và quốc tế về tham quan và chiêm bái.
Tuy nhiên thì với lượng khách du lịch đông nên công tác quản lý, đảm bảo an ninh an toàn các khu và điểm du lịch.
Được các ngành chức năng phối hợp chặt chẽ.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại các khu du lịch ở tỉnh Ninh Bình.
Khu vực quầy tra cứu thông tin, bán vé trong quần thể danh thắng Tràng An.
Lượng du khách khá đông, thế nhưng vấn đề an ninh trật tự luôn được đảm bảo.
Không có tình trạng trèo kéo mời chào mua hàng hóa nên những du khách từ nơi xa về cũng cảm thấy dễ chịu.
Thực ra là đây là cái thời điểm mà term break, tức là mình đang có cái kỳ nghỉ trong cái công việc của mình.
Tại mình là giảng viên cho nên mình tranh thủ là mình du lịch ở đây.
Mà cái style của mình là mình cũng thích là đến một cái chỗ nào đó mà vẫn còn bảo tồn được những cái nét.
Hoang sơ kiến trúc cho nên mình chọn Ninh Bình.
Công an tỉnh Ninh Bình đã chỉ đạo các đơn vị tổ chức hàng nghìn lượt tuần tra cơ động vào các giờ cao điểm.
Nơi tập trung đông người để tuyên truyền nhắc nhở du khách và người dân nêu cao tinh thần phòng ngừa tội phạm.
Đồng thời, yêu cầu ban quản lý các khu du lịch hướng dẫn đề nghị lái đò du khách phải chấp hành mặc áo phao.
Chở đúng số người quy định trên thuyền.
Lực lượng cảnh sát giao thông của công an huyện đã chủ động báo cáo và tham mưu cho lãnh đạo công an huyện.
Xây dựng các phương án đảm bảo an toàn giao thông đường bộ cũng như đường thủy cho nhân dân và du khách đến địa bàn.
Cụ thể như là đã phối hợp với doanh nghiệp, với ban quản lý khu du lịch tổ chức tuyên truyền.
Ký cam kết đối với đội ngũ quản lý này, lái đò này và thường xuyên có những cái buổi tuyên truyền.
Cũng như các hội nghị chấp hành đúng quy định của luật giao thông đường bộ.
Đường thủy nội địa. Do triển khai đồng bộ các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự và sự phối hợp vào cuộc hiệu quả của các cấp các ngành địa phương.
Nên trong những năm gần đây, tại các khu điểm du lịch hầu như không xảy ra các vụ trộm cắp, móc túi, cướp giật tài sản.
Cố ý gây thương tích và không xảy ra ủn tắc giao thông.
Hàng năm có các hoạt động tổ chức tổng kết cũng như là triển khai hoạt động để đảm bảo an ninh trật tự trong lĩnh vực du lịch.
Thế thì những hoạt động này đã được.
Ngành du lịch cũng như là công an tỉnh với các địa phương triển khai rất là tốt trong thời gian vừa qua.
Ngoài cái hệ thống mà được đảm bảo tốt thì chúng tôi hiện nay đang ứng dụng công nghệ số.
Lắp các thiết bị giám sát ở các khu điểm du lịch.
Nên hầu hết những cái việc nó có xảy ra thì chỉ trong thời gian rất là ngắn đã có thể xử lý được nhanh.
Đến thời điểm hiện nay thì được Tổng cục Du lịch cũng như là các cái doanh nghiệp lữ hành đánh giá là một trong những điểm đến rất là tốt về an ninh an toàn trong lĩnh vực du lịch.
Vừa làm nhiệm vụ chuyên môn.
Vừa tạo hình ảnh thân thiện gần gũi với người dân và du khách.
Lực lượng công an tỉnh Ninh Bình đã góp phần nâng cao nhận thức trách nhiệm của người dân trong việc tham gia giữ gìn an ninh trật tự.
Xây dựng nếp sống văn hóa văn minh khu du lịch.
Đồng thời dần khẳng định Ninh Bình là điểm đến an toàn hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Tình hình dịch sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Và các trường hợp mắc sốt xuất huyết gia tăng mạnh từ tháng 7 cho đến nay.
Từ đầu năm đến ngày 30 tháng 11, trên địa bàn toàn tỉnh đã ghi nhận trên 9.600 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tăng 4,65 lần so với cùng kỳ năm 2021. Trong đó có 10 trường hợp tử vong tại 6 trong 15 huyện, thị xã và thành phố.
Trên địa bàn tỉnh hiện cũng ghi nhận 371 ổ dịch sốt xuất huyết tại tất cả 15 huyện thị xã thành phố.
Và trước tình hình dịch sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp.
Ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Diệt lăng quăng, bọ gậy, phát quang bụi rậm, phun hóa chất xử lý môi trường.
Nhất là tại các ổ dịch, không để dịch lan rộng, hạn chế thấp nhất các trường hợp mắc bệnh đến tử vong.
Bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam. Kim Thạch xin.
Chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Kính thưa quý vị, ngày 30 tháng 11, trong phiên xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Mắt Tp Hcm.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã đưa ra mức án đề nghị đối với các bị cáo.
Bị cáo Nguyễn Minh Khải bị đề nghị từ 8 đến 9 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Quốc Toản, Phí Duy Tiến, Võ Thị Chinh Nga bị đề nghị phạt.
Từ 3 đến 4 năm tù.
Bị cáo Phan Thị Bích Hạnh đề nghị 24 đến 30 tháng tù.
Lương Ngọc Tuấn đề nghị 15 đến 18 tháng tù.
Nguyễn Đỗ Nguyên đề nghị từ 15 đến 18 tháng tù.
Và Nguyễn Trí Dũng đề nghị 12 tháng 8 ngày tù.
Về cùng tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Nguyễn Minh Khải có vai trò chủ mưu, chỉ đạo.
Các bị cáo còn lại có vai trò đồng phạm giúp sức cho bị cáo Khải.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận sai phạm.
Trong đó bị cáo Khải cho rằng bản thân sai phạm là do mong muốn lựa chọn sản phẩm thủy tinh thể tốt nhất cho bệnh nhân.
Theo công tố viên, bị cáo Khải có nhiều thành tích trong công tác.
Nhưng hành vi của bị cáo đã kéo các bác sĩ giỏi khác vướng vào vòng lao lý.
Gây tổn thất lớn cho bệnh viện mắt nói riêng, ngành y tế nói chung.
Vì vậy cần có mức án nghiêm khắc để răng đe.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát cũng đưa ra nhiều tình tiết giảm nhẹ đối với các bị cáo còn lại.
Như thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, khắc phục hậu quả.
Có nhiều thành tích xuất sắc trong công tác để giảm nhẹ một phần trách nhiệm hình sự cho các bị cáo.
Chiều ngày 30 tháng 11, lực lượng chức năng đang làm rõ nguyên nhân và thiệt hại tại kho chứa hàng phế liệu.
Trên đường An Phú Tây, huyện Bình Chánh, tp Hcm khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Khoảng 10 giờ cùng ngày, người dân phát hiện cháy bên trong kho chứa phế liệu nên hô hoáng.
Bên trong kho chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Ngọn lửa nhanh chóng cháy lan rộng, công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Đám cháy lớn uy hiếp nhiều nhà dân xung quanh.
Cảnh sát đã huy động hàng chục xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ của các đơn vị chữa cháy các quận huyện đến hiện trường.
Đến 13 giờ cùng ngày, vụ cháy được khống chế.
Tuy nhiên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại đang được tiếp tục điều tra.
Kính thưa quý vị, bắt đầu từ tối ngày 20 tháng 11, World Cup năm 2022 đã chính thức khởi tranh.
Và đây cũng là thời điểm dễ phát sinh tệ nạn cờ bạc, cá cược bóng đá.
Và để phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh, lực lượng công an Đồng Tháp đã sớm triển khai nhiều giải pháp.
Bước đầu mang lại một số kết quả.
Ngày 21 tháng 11, Đỗ Công Minh Em, 58 tuổi, ngụ xã An Long, huyện Tam Nông.
Bị bắt quả tang có hành vi mua bán số đề và tổ chức cho năm đối tượng cá cược bóng đá tại nhà.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 8 phơi đề, 130 tờ giấy có ghi nhiều chữ số.
Hai điện thoại di động chứa nội dung cá cược bóng đá, tạm giữ số tiền gần 100 triệu đồng.
4 ngày sau, ngày 25 tháng 11, tại một quán nước giải khát thuộc xã Tịnh Thới, thành phố Cao Lãnh.
Nguyễn Tấn Phúc sinh năm 1985 bị bắt quả tang cho tổ chức 17 người tham gia cá cược bóng đá.
Lực lượng công an tạm giữ gần 43 triệu đồng tiền mặt, 19 điện thoại di động, 12 xe mô tô.
Quyển tập ghi phơi cá cược bóng đá.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận có hành vi tham gia cá cược với số tiền từ 200.000 đồng đến 15 triệu đồng.
Đối tượng tổ chức và người tham gia cá cược thì tùy theo tính chất mức độ vi phạm mà có thể bị xử lý hành chính.
Hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự mà mức hình phạt cao nhất đối với hành vi có liên quan đến cá cược bóng đá.
Tệ nạn xã hội có thể bị xử lý đến.
Năm tù. Khuyến cáo người dân không tham gia các hoạt động tệ nạn xã.
Hội dưới bất kỳ hình thức nào, nhất là việc cá cược bóng đá trong thời gian diễn ra World Cup.
Để phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh với nạn cá cược bóng đá, ngay từ đầu mùa World Cup.
Ngành chức năng đã tổ chức tuyên truyền nhắc nhở các cơ sở kinh doanh quán giải khát cho ký cam kết.
Không tổ chức cá cược bóng đá, không tiếp tay cho khách, đồng thời cung cấp thông tin cho công an nếu phát hiện cá cược bóng đá.
Quán tôi cũng có trang bị màn hình chiếu nhằm phục vụ cho người hâm mộ bóng đá.
Công an phường cũng đến tuyên truyền nhắc nhở.
Với vai trò của chủ quán thì tôi cũng chấp hành tốt, không tham gia cá cược.
Kêu gọi mọi người xem bóng đá một cách lành mạnh, không cá độ với mọi hình thức, vì đó là hành vi sai trái pháp luật.
Xem bóng đá là để giải trí và để là một cái sự đam mê.
Anh em, bạn bè không nên vướng vào những cá độ bóng đá đó.
Tôi đã nhìn thấy.
Nhiều cái mà tan nhà, nát cửa và mất hạnh phúc của gia đình cũng từ do việc cá độ bóng đá mà ra.
Theo thống kê từ đầu mùa World Cup đến nay, lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp đã đấu tranh triệt xóa 3 tụ điểm tổ chức cá cược bóng đá.
Thu giữ trên người các đối tượng số tiền gần 200 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng vi phạm chắc chắn sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
World Cup 2022 chưa qua được nửa chặng đường.
Để bóng đá thật sự là món ăn tinh thần, mỗi người dân cần tránh xa nạn cá cược để không phải tiền mất tật mang.
Cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa bố trí lực lượng bắt giữ một đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức mua bán số đề.
Từ tin tố giác của người dân, chiều 29 tháng 11, cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang Trần Thị Tím.
Sinh năm 1972, ngụ ấp Nhà Việt, xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, đang có hành vi ghi số đề tại nhà.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều tờ giấy có ghi hệ thống các con số nghi là phơi đề, số tiền gần 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Ngày 30 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đang tạm giữ hình sự đối tượng Chanh Sani, 28 tuổi, thường trú tại khóm 4, phường 7, thành phố Trà Vinh.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ.
Ngày 30 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Trà Vinh đang tạm giữ hình sự đối tượng Chanh Sa Ni, 28 tuổi, thường trú tại khóm 4 phường 7 thành phố Trà Vinh.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua công tác quản lý người nghiện trên địa bàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh kết hợp Công an thành phố Trà Vinh.
Và công an phường 5 tiến hành kiểm tra một phòng trọ tại khóm 4 phường 5, thành phố Trà Vinh.
Thì phát hiện Sani và Nguyễn Ngọc Huy, 19 tuổi, ngụ tại xã Phước Hảo, huyện Châu Thành, có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Nên tiến hành kiểm tra, kết quả cả hai người đều dương tính với chất ma túy.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Sani đã giao một bịch ni lông trong suốt được đóng kín, bên trong chứa tinh thể rắn cùng một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an tiến hành lập biên bản tạm giữ và niêm phong tang vật theo quy định của pháp luật. Kết quả giám định tinh thể rắn nêu trên là ma túy tổng hợp.
Quá trình làm việc, Sani thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết số ma túy nêu trên mua ở thành phố Hồ Chí Minh với mục đích sử dụng.
Được biết, Sani có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, vừa chấp hành xong án phạt tù vào năm 2000.
Trong sáng nay, ngày 30 tháng 11, hơn 300 đoàn viên, thanh niên, người cao tuổi, đối tượng chính sách, chức sắc tôn giáo trên địa bàn quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được tư vấn khám chữa bệnh miễn phí và tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy, phòng chống tội phạm.
Và đây là một trong những hoạt động do Đoàn Thanh niên Công an thành phố tổ chức nhằm hưởng ứng tháng cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Bên cạnh việc tư vấn khám chữa bệnh, đoàn viên thanh niên và người dân đã được hướng dẫn các nội dung liên quan đến đề án 06.
Tổ công tác của Đoàn Thanh niên Công an thành phố đã trợ giúp tạo lập tài khoản định danh điện tử mức độ 1 cho 310, lập tài khoản định danh mức độ 2 cho 253 người.
Đại diện Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an thành phố cũng đã hướng dẫn đoàn viên thanh niên và người dân về công tác phòng ngừa.
Nâng cao cảnh giác đối với các nguy cơ phát sinh cháy nổ trong dịp Tết, các biện pháp xử lý và kỹ năng thoát nạn khi có cháy xảy ra.
Ngoài ra, phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm thường phát sinh trong dịp Tết cũng được phổ biến tuyên truyền đến người dân.
Việc tổ chức các hoạt động hưởng ứng cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán 2023 và tăng cường đẩy mạnh thực hiện đề án.
Quy định của luật cư trú năm 2020 là dịp để tuổi trẻ công an thành phố nêu cao tinh thần xung kích sáng tạo, tình nguyện, lập công.
Góp phần cùng công an các đơn vị địa phương hoàn thành thắng lợi những mục tiêu, nhiệm vụ đề ra.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ nỗ lực tháo gỡ khó khăn vướng mắt để đáp ứng ngày càng tốt hơn các yêu cầu về hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội, nguồn nhân lực.
Môi trường kinh doanh bình đẳng và minh bạch cho doanh nghiệp.
Đây là chia sẻ của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan tại hội nghị bàn tròn Nhật Bản tại Thành phố Hồ Chí Minh sáng nay ngày.
Theo Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh, lũy kế cho đến hết tháng 11 năm 2022, Nhật Bản có 1.568 dự án còn hiệu lực với tổng vốn đầu tư đạt 5,5 tỷ đô la Mỹ.
Đứng vị trí thứ ba trên 117 nước về tổng vốn đầu tư các dự án còn hiệu lực trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian qua, thành phố đã chủ động thực hiện các biện pháp cải cách thủ tục hành chính.
Nhằm tạo môi trường đầu tư thông thoáng thuận lợi hơn nữa cho các nhà đầu tư lựa chọn thành phố Hồ Chí Minh.
Như cắt giảm 30% thời gian giải quyết các thủ tục đăng ký đầu tư so với tổng thời gian theo luật định.
Bên cạnh đó, thành phố cũng tổ chức những diễn đàn trao đổi với doanh nghiệp để lắng nghe ý kiến, từ đó có giải pháp hỗ trợ cho doanh nghiệp kịp thời.
Với 23 nội dung kiến nghị liên quan tới 4 nhóm vấn đề là môi trường, đời sống pháp luật, lao động, thuế và hải quan.
Hiệp hội Doanh nghiệp Nhật Bản đã được các cơ quan chính quyền thành phố Hồ Chí Minh thể hiện tốt tinh thần trách nhiệm, trả lời rõ ràng.
Tổng lãnh sự Nhật Bản tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đánh giá cao các nỗ lực hồi phục và phát triển kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời cho rằng Việt Nam ngày càng quan trọng đối với các doanh nghiệp FDI trong quá trình phát triển và đa dạng chuỗi cung ứng.
Thu hút được nhiều doanh nghiệp tập đoàn lớn đến đầu tư.
Sở Y tế Tp Hcm cho biết đã có kiến nghị cần quy định là các bác sĩ nước ngoài muốn hành nghề khám chữa bệnh tại Việt Nam.
Bắt buộc là phải qua kỳ thi chứng chỉ hành nghề, bắt buộc phải thông thạo tiếng Việt và nói tiếng Việt khi khám bệnh.
Đồng thời là các quy định này sớm có hiệu lực khi được ban hành.
Cụ thể, điều kiện thạo tiếng Việt nhằm hạn chế khó khăn khi trao đổi thông tin bệnh lý giữa bệnh nhân và bác sĩ do bất đồng ngôn ngữ.
Ngoài ra, Sở đề xuất tăng nặng xử phạt thu hồi vĩnh viễn chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh.
Giấy phép hoạt động nếu tái vi phạm, nhất là các hành vi liên quan đến đạo đức hành nghề.
Trước đó, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra xử phạt một số phòng khám có yếu tố nước ngoài vi phạm trong khám chữa bệnh.
sau một thời gian tạm lắng do dịch bệnh covid mười chín
Bên cạnh đó, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường kiểm tra giám sát các địa chỉ phòng khám.
Từng vi phạm, đang vi phạm và bị tạm đình chỉ ngừng hoạt động, buộc các cơ sở vi phạm ngừng quảng cáo, che hoặc gỡ biển hiệu trong thời gian bị phạt.
Song song với đó, thanh tra Sở Y tế duy trì thường xuyên công tác thanh tra các phòng khám có yếu tố nước ngoài.
Và từng vi phạm, tiếp tục xử lý nghiêm với mức phạt cao nhất theo quy định hiện hành.